Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh miền Bắc đang trong quá trình di chuyển ra phía đông và suy yếu.
Với hoạt động của đới gió đông thổi từ biển vào.
Do vậy tại khu vực Đông Bắc Bộ về đêm và sáng sớm trời lạnh.
Có xuất hiện sương mù và sương mù nhẹ, diện rải rác, làm giảm tầm nhìn xa.
Thời tiết không mưa, ban ngày giảm mây, trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 27 cho đến 30 độ, sau đó tăng lên 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong vài ba ngày tới, thời tiết chưa có nhiều thay đổi.
Phổ biến là không mưa, đêm và sáng trời lạnh.
Ngày có nắng với nhiệt độ trưa mai là khoảng 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ có xuống tăng nhẹ trong vòng 2 ngày tới.
Đối với khu vực miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa vài nơi ở phần phía Nam, sau đó mưa tăng lên từ đêm mùng 9.
Trong ngày có nắng, mức độ vừa phải với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 27 cho đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa ở phần phía Bắc trong vòng 3 ngày tới.
Từ đêm mùng 9, mưa rông sẽ tăng cường ở các tỉnh này.
Nhiệt độ cao nhất ngày trong cả khu vực hầu như không quá mức là 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mùng 8 và mùng 9 mưa giảm.
Xuất hiện mưa rông cục bộ vào khoảng thời gian chiều tối và tối, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều trong vòng 2 ngày này phổ biến là 28 ba mươi một độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ giảm nhẹ một độ.
Nam Bộ cũng giảm mưa trong ngày mùng 8 và mùng 9.
Sau đó sang ngày mùng 10 sẽ tăng cường ở diện giải rác.
Chủ yếu xảy ra về chiều tối, ban ngày gián đoạn mưa và trời có nắng.
Nhiệt độ trong 2 ngày tới là 30 cho đến 33 độ, sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ.